Thực trạng công tác đào tạo nghề cho lao động nông thôn những năm trước đây hiệu quả đạt được còn thấp.
Người học nghề xong phần lớn chưa áp dụng được kiến thức đã học vào thực tế sản xuất.
Những năm gần đây thì nhờ các chính sách hỗ trợ của nhà nước trong việc thực hiện các mô hình chăn nuôi.
Trồng trọt, xây dựng các sản phẩm đặc trưng của địa phương.
Và cùng với đó là công tác đào tạo nghề cho lao động nông thôn gắn với khai thác các lợi thế của địa phương.
Đã thay đổi tư duy của những vùng quê vốn sản xuất mang tính tự cung, tự cấp.
Và đồng thời tạo đà cho công tác xóa đói giảm nghèo ở địa phương.
Phản ánh sau của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện biên giới vùng cao Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Với người nông dân ở xã vùng cao Tả Ngảo, trước đây họ đăng ký học nghề chỉ theo phong trào.
Và học rồi cũng chẳng biết để làm gì.
Giờ đây nhìn vào lớp học nghề này với các trình tự từ cách lập kế hoạch trồng cây gì.
Tính toán, so sánh lợi nhuận ra sao, đến các khâu kỹ thuật làm đất, cách trồng, chăm sóc và thu hoạch.
Mới thấy sự hào hứng và tiếp thu của người dân không phải ngẫu nhiên thay đổi.
2018 tôi đã được tham gia lớp học nghề trồng cây đương quy.
Và trong quá trình học thì tôi đã nắm được kỹ thuật và cách chăm sóc cây đương quy.
Và tôi đã áp dụng trồng tại gia đình.
Mình trồng cây đương quy năng suất gấp với mình trồng lúa ngô tầm 5 đến 7 lần.
Giúp bà con xóa đói giảm nghèo.
Mong muốn của mình là mình sau này mình học xong mình sẽ mở rộng thêm.
Nhiều khu để trồng lê và mình sẽ áp dụng những cái phương pháp đấy để trồng những cây lê.
Để sau này cho nó đạt nhiều kết quả cao hơn.
Huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu vốn nổi tiếng với các loại cây dược liệu, cây ôn đới.
và thế mạnh nuôi trồng thủy sản trên lòng hồ thủy điện Sơn La.
Dựa vào các thế mạnh này cùng với việc vận dụng các chính sách hỗ trợ cây.
Con giống và đào tạo nghề kèm theo đã hình thành các vùng chuyên canh sản xuất nông nghiệp hàng hóa.
Gắn với bao tiêu sản phẩm.
Cái nổi bật của Sìn Hồ thì vừa rồi là chúng tôi đào tạo nghề thêm.
Về cái nuôi trồng thủy sản tại khu vực thấp Sìn Hồ.
Thì đến hiện nay là chúng tôi cũng đã mở được hơn 200 cái lồng cá.
Thì đây cũng là một cái bước đào tạo nghề cho bà con.
Cái thứ hai là đối với vùng cao Sìn Hồ thì chúng tôi tập huấn về phát triển cây chè.
Cái thứ ba là chúng tôi phát triển cái đương quy.
Và thứ tư là chúng tôi đã phát triển về cái atiso.
Thì cái này thì cái thời gian đào tạo thì nó ngắn hạn thôi.
Giúp cho bà con thứ nhất chăm sóc.
Thứ hai là thu hoạch và bảo quản cái nông sản phẩm.
Trung bình mỗi năm, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu có gần 1.000 lao động nông thôn được đào tạo nghề.
Nhờ làm tốt công tác đào tạo nghề phù hợp với đặc điểm phát triển kinh tế xã hội và điều kiện của địa phương.
Đã tạo việc làm, tăng thu nhập, góp phần chuyển dịch cơ cấu lao động và cơ cấu kinh tế.
Phục vụ sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông nghiệp nông thôn ở huyện vùng cao biên giới này.